Ngày 3 tháng 5 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thực hiện quyết định của Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về phân công giải quyết nguồn tin về tội phạm tại 9 dự án đất đai đầu tư phát triển nhà ở thương mại trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Quá trình xác minh điều tra, ngày 10 tháng 2 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 bị can sau.
1. Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 5.
Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cả năm bị can đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Ba lô đất số 18, 19, 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.